Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc với huyện Bình Chánh.
Về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2017 và công tác xây dựng nông thôn mới.
Triển khai quy hoạch để đô thị hóa trên địa bàn huyện.
Tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng đã chấp thuận kiến nghị cho huyện Bình Chánh.
Xây dựng đề án nâng cấp huyện Bình Chánh lên thành phố hoặc thị xã.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh còn đề xuất cho huyện này được áp dụng một số chức năng.
Nhiệm vụ quản lý hành chính của cơ chế phường đối với các xã đô thị hóa nhanh trên địa bàn.
Như xã Bình Hưng, Tân Kiên, Vĩnh Lộc A, Vĩnh Lộc B.
Trước đề nghị của Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng cho biết.
Nếu huyện Bình Chánh đã đáp ứng đầy đủ các tiêu chí theo quy định thì trình lên thành phố.
Để thành phố đề xuất với chính phủ xem xét quyết định.
Hiện nay huyện Bình Chánh vẫn còn thiếu hai tiêu chí chưa đạt là tỷ lệ hỏa táng và tỷ lệ tuyến phố văn minh.